Và các bạn, thưa quý vị, đang trong tiết xuân nên thời tiết tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ duy trì hiện tượng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, mang đến sự ẩm ướt giúp cho cây cối đâm chồi nảy lộc. Dự báo cho đêm nay và ngày mai ở khu vực phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn vẫn lặp lại trạng thái thời tiết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa rải rác về đêm và sáng, ban ngày thì hửng nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất là 23 hai 26 độ.
Bình Định cho đến Bình Thuận thì mức nhiệt cao nhất là 27 ba mươi một độ do ít mưa, có nơi còn cao hơn.
Thời tiết tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ đối lập hoàn toàn với các tỉnh phía Bắc.
Trong 24 giờ tới là trạng thái không mưa, ngày nắng nhiều.
Trưa chiều ở Tây Nguyên nhiệt độ là 29 ba mươi hai độ, còn tại Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Nắng nóng nhẹ xảy ra ở một số nơi thuộc Tây Ninh.
Đồng Nai và Bình Phước. Trên biển, đêm nay và ngày mai, gió trên hầu khắp khu vực Biển Đông ở mức cấp 4, cấp 5 nên không gây biển động.
Các vùng biển phổ biến có mưa rào vài nơi.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ và sương mù rải rác, gió nhẹ, trời rét nhẹ.
nhiệt độ từ mười ba hai mươi hai độ